Hội nghị trực tuyến các nhà lãnh đạo Hội Chữ thập đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ.
Khu vực Đông Nam Á lần thứ 17 vừa chính thức được khai mạc chiều nay 14 tháng 10 tại Hà Nội.
Hội nghị là dịp để chia sẻ kinh nghiệm hoạt động, trao đổi, thảo luận.
Đẩy mạnh hơn nữa hợp tác khu vực trong lĩnh vực nhân đạo và phong trào chữ thập đỏ.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam luôn tôn trọng, ủng hộ tôn chỉ mục đích của phong trào chữ thập đỏ.
Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế và luôn đồng hành, tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Cho các hoạt động của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Phó Thủ tướng bày tỏ, với vai trò là Chủ tịch ASEAN năm 2020.
Việt Nam mong đợi các hội chữ thập đỏ trong khu vực nỗ lực triển khai.
Đóng vai trò bổ trợ cho chính phủ trong việc thực thi kế hoạch tổng thể cộng đồng ASEAN 2025.
Đặc biệt là các sáng kiến thúc đẩy hợp tác khu vực trong việc chống lại dịch bệnh.
Và đối phó với các mối đe dọa khác trong tương lai.
Năm 2020, hội nghị được tổ chức với sự chủ trì của Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trong vai trò chủ tịch cơ chế các nhà lãnh đạo các hội chữ thập đỏ.
Và trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á.
Góp phần vào thành công chung của năm ASEAN 2020 do Việt Nam làm chủ tịch.
Hội nghị diễn ra trong 2 ngày 14 và 15 tháng 10 tại Hà Nội.